Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Sau ngày vía thần tài, phiên sáng nay 11 tháng 2, giá vàng trong nước tiếp tục điều chỉnh giảm mạnh.
Tại thị trường Hà Nội, giá vàng ở mức 61,05 đến 61,77 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Giảm 150.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và 450.000 đồng một lượng ở chiều bán ra.
so với chốt phiên hôm qua, mùng 10 tháng